Ngành tự động hóa sẽ tiến hành các hoạt động nghiên cứu ứng dụng, chuyển giao công nghệ, đáp ứng của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Lấy đội ngũ các nhà khoa học làm trung tâm, đẩy mạnh xây dựng phát triển thành phố thông minh.
Đây là một trong những nội dung quan trọng của Đại hội đại biểu toàn quốc của Hội Tự động hóa Việt Nam tổ chức vào sáng nay ngày 19 tháng 9.
Trước những thay đổi nhanh chóng từ cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, nếu doanh nghiệp không thích ứng nhanh.
Và tận dụng tốt lợi thế từ nền tảng công nghệ hiện đại để đổi mới, tối ưu hóa sản xuất sẽ phải đối mặt với nguy cơ bị tụt hậu và khó có thể tồn tại.
Đại hội đại biểu toàn quốc của Hội Tự động hóa Việt Nam đã đánh giá đây là giai đoạn quan trọng của đất nước.
Các nhà khoa học, doanh nghiệp, lực lượng lao động trong lĩnh vực khoa học và công nghệ có cơ hội khẳng định mình.
Đẩy mạnh kết nối thành công nhiều hoạt động nghiên cứu ứng dụng, chuyển giao công nghệ của ngành tự động hóa.
Từ đó giải quyết các vấn đề về xây dựng thành phố thông minh, phát triển năng lực sản xuất và đổi mới công nghệ của các doanh nghiệp Việt Nam.